Một tài xế lái ô tô đại náo cây xăng ở đường Láng, Hà Nội đã khiến cho nhiều người bị thương.
Đã thừa nhận là đạp nhầm chân ga do say xỉn.
Công an quận Đống Đa thành phố Hà Nội cho biết đang tiếp tục củng cố hồ sơ để điều tra làm rõ vụ tai nạn.
Xảy ra tại cây xăng 111 đường Láng làm 8 người bị thương.
Bước đầu cơ quan công an đã xác định được tài xế điều khiển xe ô tô là Ngô Công Hán.
Sinh năm 1987, quê ở Bắc Ninh, hiện trú tại xã Cự Khê, huyện Thanh Ngoai, Hà Nội.
Làm việc với cơ quan công an, Ngô Công Hán khai nhận vào khoảng 18 h 20 phút ngày 12 tháng 8.
Đã đến quán bia trên đường Láng dự sinh nhật bạn và sau đó điều khiển xe về nhà ở Thanh Ngoai.
Khi đi vào đổ xăng do say rượu nên Hán đã ấn nhầm chân phanh thành chân ga nên mới gây tai nạn như trên.
Và cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa đã phối hợp với đội cảnh sát giao thông số.
Ba, phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội tiến hành thủ nồng độ cồn của Ngô Công Hán.
Xác định nồng độ cồn là.
917 mg trên lít và 939 mg trên lít.
Về phía các bị hại, hiện 4 nạn nhân đã xuất viện, còn 3 người vẫn đang theo dõi tại bệnh viện.
Trong đó có một nạn nhân bị chấn thương sọ não, một người bị gãy chân.
Về thiệt hại phương tiện, ban đầu cơ quan điều tra xác định có 4 xe máy bị hư hỏng.